Hôm qua, ngày thứ Bảy trong thỏa thuận ngừng bắn được kéo dài tại dải Gaza.
Lực lượng Hamas đã tiến hành phóng thích 8 con tin Israel theo hai đợt, đợt một gồm 2 con tin và đợt hai gồm 6 con tin.
Cũng như các lần trao trả con tin trước đó, Hamas bàn giao các con tin cho Tổ chức Chữ thập đỏ quốc tế tại Gaza.
Để chuyển sang bán đảo Sinai của Ai Cập.
Quân đội Israel xác nhận nhóm con tin được trả tự do trong ngày đã về tới nước này.
Cùng lúc, truyền thông khu vực cho biết nhà cầm quyền Israel đã bắt đầu tiến hành các thủ tục trả tự do cho 30 tù nhân Palestine theo cam kết.
Đợt trao đổi con tin và tù nhân mới nhất giữa Israel và Hamas được tiến hành vào những giờ cuối cùng của ngày ngừng bắn thứ Bảy tại Gaza.
Dự kiến hết hiệu lực vào sáng nay mùng 1 tháng.
Ngày ngừng bắn hôm qua là lần gia hạn ngừng bắn thứ hai nhờ các nỗ lực trung gian của Ai Cập, Qatar và Mỹ.
Trước đó, ba quốc gia này cũng đã thành công trong việc thuyết phục Israel và Hamas.
Ra lệnh ngừng bắn thêm 2 ngày từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 11, ngay trước khi lệnh ngừng bắn ban đầu hết hiệu lực.
Theo các nguồn tin khu vực, cho đến đêm qua, giới chức Ai Cập, Qatar và Mỹ vẫn đang tiếp tục đàm phán với nhà cầm quyền Israel và Hamas.
Nhằm gia hạn thêm lệnh ngừng bắn thêm 2 đến 3 ngày nữa.
Thỏa thuận ngừng bắn tạm thời cho đến nay đã chứng kiến 105 dân thường được thả khỏi Gaza.
Israel ước tính có khoảng 137 con tin hiện đang bị giam giữ ở Gaza và khẳng định nhóm khủng bố.
Phải thả tất cả các con tin dân sự là phụ nữ và trẻ em còn lại trước khi các thỏa thuận bổ sung được xem xét.
Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao của Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu OSCE đã khai mạc vào ngày hôm qua tại Bắc Macedonia.
Chương trình nghị sự của hội nghị bao gồm các nội dung liên quan đến tương lai của tổ chức OSCE.
Vấn đề ngân sách và những thách thức mà tổ chức này đang phải đối mặt.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov và Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã tham dự hội nghị kéo dài 2 ngày này.
Nhưng ở hai thời điểm khác nhau.
Hội nghị diễn ra trong bối cảnh nhiều nước không tham dự. Trước đó cùng ngày, cơ quan báo chí Bộ Ngoại giao Litva thông báo.
Ngoại trưởng các nước Latvia, Litva và Estonia sẽ tẩy chay cuộc họp cấp bộ trưởng OSCE vì có sự tham gia của ông Lavrov.
Ngoại trưởng Ukraine Dmitry Kuleba cũng tuyên bố từ chối tham gia cuộc họp.
OSCE gồm 57 thành viên từ các khu vực Bắc Mỹ, châu Âu và châu Á.
Được thành lập trong chiến tranh lạnh nhằm giúp xoa dịu căng thẳng giữa Đông và Tây.
Bắc Macedonia hiện giữ chức chủ tịch luân phiên của tổ chức.
Và Ngoại trưởng nước này đã mời ông Lavrov tham dự cuộc họp kéo dài 2 ngày bắt đầu từ ngày 30 tháng 11.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã ca ngợi quyết định được công bố tại hội nghị lần thứ 28.
Các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP28 vào ngày hôm qua.
Theo đó, khởi động quỹ bồi thường thiệt hại để hỗ trợ các quốc gia bị ảnh hưởng bởi hiện tượng nóng lên toàn cầu.
Người phát ngôn của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc khẳng định ông Guterres hoan nghênh động thái.
Đưa vào hoạt động quỹ thiệt hại và mất mát mới, một công cụ thiết yếu để mang lại công bằng về khí hậu cho những người dễ bị tổn thương nhất.
Trước đó, ngay trong ngày họp đầu tiên, hội nghị COP28 đã chính thức khởi động quỹ bồi thường trên.
Sau các cuộc đàm phán căng thẳng về các cơ chế của quỹ.
Theo thỏa thuận, quỹ sẽ tạm thời được đặt tại Ngân hàng Thế giới WB.
Chủ tịch COP28 thông báo nước chủ nhà UAE cam kết đóng góp 100 triệu đô la Mỹ cho quỹ trên.
Một số nước khác cũng cam kết góp quỹ, bao gồm Đức, Mỹ, Anh và Nhật Bản.
Tòa án Công lý châu Âu mới đây đã ra phán quyết rằng các cơ quan hành chính công tại các nước thành viên Liên minh châu Âu EU.
Có thể cấm các nhân viên mặc trang phục tôn giáo nhằm mục đích duy trì một môi trường làm việc hoàn toàn trung lập.
Vụ việc được đưa ra xét xử sau khi một nhân viên của tòa thị chính Ans miền đông nước Bỉ khiếu nại rằng cô không thể đội khăn trùm đầu Hồi giáo tại nơi làm việc.
Theo quyết định của tòa án, lệnh cấm mặc trang phục tôn giáo một cách công khai là hợp pháp.
Miễn là chúng áp dụng cho nhân viên thuộc mọi tôn giáo và việc thực thi chỉ giới hạn ở những gì thực sự cần thiết để duy trì bầu không khí trung lập.
Phán quyết chỉ áp dụng cho những người làm công việc hậu trường hoặc những người thường không tiếp xúc với công chúng.
Vấn đề cho phép mặc trang phục Hồi giáo tại nơi làm việc đã gây tranh cãi trong nhiều năm ở châu Âu.
Như một phần của cuộc tranh luận rộng rãi hơn về sự hội nhập của người Hồi giáo vào các xã hội Thiên Chúa giáo truyền thống.
Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC thông báo Brazil sẽ gia nhập liên minh giữa khối này.
Và các đối tác, còn gọi là OPEC cộng, vào đầu năm hai nghìn.
Trong một tuyên bố chính thức, OPEC cho biết Bộ trưởng Mỏ và Năng lượng Brazil đã tham gia cuộc họp.
Cấp Bộ trưởng OPEC cộng lần thứ 36 được tổ chức dưới hình thức trực tuyến.
OPEC kỳ vọng việc Brazil gia nhập OPEC cộng sẽ giúp tăng cường ảnh hưởng và vị thế của khối này trên thị trường dầu mỏ thế giới.
Brazil hiện là quốc gia sản xuất dầu mỏ lớn nhất ở Nam Mỹ và nằm trong số 10 nước sản xuất dầu thô hàng đầu thế giới.
Theo báo cáo triển vọng thị trường dầu mỏ thế giới năm 2023 được công bố vào tháng 10 vừa qua.
Brazil hiện sản xuất khoảng 3,2 triệu thùng dầu thô mỗi ngày và sản lượng dầu thô trong trung hạn của nước này dự kiến còn tăng mạnh.
OPEC cộng chiếm khoảng 40% sản lượng dầu thế giới và mục tiêu chính của liên minh này là điều tiết nguồn cung dầu ra thị trường thế giới.
Các nước dẫn đầu là Ả Rập Xê Út và Nga sản xuất lần lượt khoảng 9 triệu và 9,5 triệu thùng dầu mỗi ngày.
Viện Y tế và Phúc lợi Australia vừa công bố.
Tổng số tiền chi cho hệ thống y tế để ứng phó với dịch COVID-19 từ giai đoạn năm 2019 đến năm 2022 là gần 48 tỷ đô la Australia.
Khoảng hơn 32 tỷ đô la Mỹ, chiếm 7,2% tổng số tiền chi tiêu cho ngành y tế nói chung trong giai đoạn này.
Theo Viện Y tế và Phúc lợi Australia, Australia vẫn là một trong những nước có mức chi thấp nhất so với 36 quốc gia khác.
Trong Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD.
Trong khi đó, một số chuyên gia y tế cho rằng việc chi tiêu mạnh tay để phản.
Ứng với đại dịch là cần thiết, bởi tỷ lệ tử vong do đại dịch của Australia thấp hơn nhiều so với hầu hết các quốc gia.
Tuy nhiên, trọng tâm hiện nay là nên rút ra các bài học từ COVID-19 để chuẩn bị tốt hơn cho những tình huống tương tự trong tương lai.
Australia đang phải đối mặt với làn sóng COVID-19 do biến thể phụ BA.2.75, còn được gọi là Centaurus.
Biến thể phụ này có khả năng lây truyền cao nhưng ít gây bệnh nặng hơn so với các biến thể trước đó.
Với chủ đề "Hãy để cộng đồng dẫn dắt".
Ngày Thế giới phòng chống AIDS năm nay ghi nhận sức mạnh của cộng đồng trong cuộc chiến chống căn bệnh thế kỷ.
Khẳng định vai trò trung tâm dẫn dắt của cộng đồng là chìa khóa dẫn đến tiến bộ trong cuộc chiến.
Mới đây, chương trình phối hợp của Liên Hợp Quốc với HIV/AIDS đã công bố báo cáo cùng tên với chủ đề Ngày Thế giới phòng chống AIDS năm nay.
Báo cáo nhấn mạnh vai trò quan trọng của cộng đồng cũng như chỉ ra vấn đề thiếu kinh phí và các khó khăn khác.
Đang là rào cản trong việc cứu sống bệnh nhân và chấm dứt căn bệnh thế kỷ.
Theo báo cáo, mỗi phút có một sinh mạng mất đi vì AIDS. 9,2.
Triệu người trên khắp thế giới đang mang virus HIV nhưng không được tiếp cận với việc điều trị.
Dù không thể phủ nhận những tiến bộ đạt được trong việc giảm thiểu tới 70% số ca tử vong.
So với giai đoạn đỉnh điểm đầu những năm 2000, nhưng HIV/AIDS vẫn là một mối đe dọa sức khỏe cộng đồng lớn.
Báo cáo cũng chỉ ra rằng căn bệnh AIDS có thể không còn là một mối đe dọa sức khỏe cộng đồng vào năm 2030.
Nhưng chỉ khi các cộng đồng ở tuyến đầu nhận được sự hỗ trợ đầy đủ mà họ cần từ chính phủ và các nhà tài trợ.
Quý vị, nhiều người đến nay vẫn cho rằng nhiễm HIV là mang một bản án tử hình, là dấu chấm hết cho cuộc đời.
Ở nhiều nơi trên thế giới cũng như ở nước ta, sự kỳ thị và phân biệt đối xử với những người nhiễm HIV vẫn còn xảy ra.
Với các biểu hiện công khai hoặc ngấm ngầm, thô bạo hoặc tế nhị, ở nhiều hoàn cảnh khác nhau.
Dưới nhiều hình thức và mức độ khác nhau. Sự kỳ thị này chính là rào cản cuối cùng trong cuộc chiến chống HIV.
Một sáng kiến được phát động năm 2018 có tên là Rainbow Grant của hãng dược Gilead tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Được triển khai nhằm hỗ trợ các dự án cộng đồng tập trung vào việc cải thiện cuộc sống.
Chống lại sự kỳ thị và phân biệt đối xử trong các cơ sở chăm sóc sức khỏe đối với những người nhiễm HIV.
Câu chuyện của anh Yoyogu tại Đài Loan, một người từng bị nhiễm HIV đã vượt qua chướng ngại tâm lý.
Có một cuộc sống thoải mái vui vẻ sẽ là nội dung cuối cùng trong bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
4 thập kỷ kể từ ngày phát hiện các ca mắc HIV đầu tiên. 我 觉得 台湾。
Này vẫn là một trong những căn bệnh nguy hiểm nhất thế giới.
Mặc dù nhiều loại thuốc mới đã được sản xuất nhằm ngăn chặn sự lây nhiễm hoặc tiêu diệt virus ở ngưỡng thấp.
Cho đến nay, vẫn chưa có phương pháp chữa trị thực sự hiệu quả nào.
Tuy vậy, công tác quản lý căn bệnh này đã đạt tiến triển rõ rệt.
Năm 2012, tôi nhập viện với các triệu chứng nhiễm trùng nghiêm trọng.
Bác sĩ bảo tôi vào phòng và thông báo kết quả bằng giọng hết sức buồn bã rằng tôi bị chẩn đoán dương tính với HIV.
Phản ứng đầu tiên của tôi là gì nhỉ?
Tôi không hề nói dối đâu, nhưng tôi cảm thấy yên lòng vì mình không bị ung thư hay thứ gì khác.
Tôi làm việc tại một tổ chức cộng đồng liên quan đến người nhiễm HIV, nên tôi không hề sợ HIV hay AIDS.
Nhưng phải mất một năm tôi mới ổn định được cảm xúc của mình.
Trong đó có việc thông báo với gia đình, bạn bè và đồng nghiệp.
Giờ đây chúng ta hiểu rằng miễn là bạn uống thuốc và điều trị.
Thì tải lượng virus sẽ bị ức chế và không dễ lây nhiễm cho người khác.
Tôi nghĩ điều này chứng tỏ với mọi người rằng.
Họ không cần phải e sợ về những người đang sống chung với HIV hoặc AIDS.
Tôi học cùng trường với anh Yoyo cách đây 10 năm.
Để thừa nhận với những người khác rằng bạn mắc HIV đòi hỏi sự dũng cảm rất lớn.
Anh ấy đã biến sự phân biệt đối xử và những điều tiếng mà xã hội quy chụp lên bản thân.
Thành dũng khí để đứng lên.
Cũng như trở thành một người bảo vệ cho những người đang chung sống với HIV.
Anh Yoyo làm việc rất chăm chỉ để chứng minh với mọi người về giá trị thực sự của mình.
Cũng như thể hiện sự dũng cảm mà tôi vô cùng ngưỡng mộ.
Với nền y học hiện đại.
Người mắc HIV có thể giảm tải lượng virus trong cơ thể xuống mức không thể phát hiện được.
Hoặc trạng thái không thể lây nhiễm nếu được điều trị bằng thuốc kháng virus.
Thành tựu y tế lớn về kiểm soát bệnh HIV này là khái niệm mang tên U bằng U.
Không thể phát hiện bằng không thể lây truyền. U bằng U là khái niệm rất quan trọng mà công chúng cần.
Phải hiểu rõ, khi một người có lượng virus ở mức không thể phát hiện trong máu.
Có nghĩa là người này sẽ không lây truyền virus qua đường tình dục.
Đây có lẽ là điều quan trọng nhất trong các biện pháp điều trị HIV.
Vẫn còn vô số sự kỳ thị cũng như là lời đồn thổi về người nhiễm HIV.
Nhiều người nghĩ rằng HIV rất dễ lây nhiễm, điều đó là không đúng.
Tôi nghĩ sau khi khái niệm U bằng U dần phổ biến hơn từ năm 2016 đến năm 2018.
Người dân bắt đầu nhận ra rằng người mắc HIV không dễ lây bệnh cho người khác.
Vì vậy bạn không cần đối xử với họ như quái vật nữa.
Hiện có khoảng 6 triệu người đang chung sống với HIV tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Và tại châu Á, sự kỳ thị vẫn tồn tại nặng nề trong xã hội.
Khiến nhiều người sợ sệt không muốn xét nghiệm.
Dự án Rainbow Grant của hãng dược Gilead được phát động năm 2018 nhằm hỗ trợ cộng đồng có hát.
Đồng thời giảm thiểu sự kỳ thị và phân biệt đối xử tại khu vực này.
Đến năm 2022.
Án đã được triển khai tới 23 địa phương trong khu vực.
Chúng tôi đã tài trợ được hơn 3 triệu đô la Mỹ cho các dự án ý nghĩa về vấn đề kỳ thị người có AIDS.
Chúng tôi tin rằng nếu hợp tác chặt chẽ với các đối tác tại địa phương.
Việc chấm dứt dịch HIV sẽ sớm nằm trong tầm với.
Khi làm nghề điều trị HIV, tôi đã nhận được vô số món quà ý nghĩa.
Tôi được chứng kiến các bệnh nhân trẻ tuổi trở nên khỏe mạnh và cơ bản tiếp tục cuộc sống bình thường.
Làm việc, học tập, kết hôn, thậm chí là mang thai và sinh con khỏe mạnh.
Những điều đó hoàn toàn có thể thực hiện sau khi điều trị HIV hiệu quả.
Nếu cách đây 10 năm mà bạn nói với tôi rằng tôi vẫn có thể sống tốt dù có H, tôi sẽ không tin đâu.
Nhưng hiện tại tôi rất vui vẻ, thoải mái khi được là chính mình.
Tôi hạnh phúc với công việc mà mình đang theo đuổi.